Vào khoảng 7 giờ ngày 2 tháng 11, đội quản lý thị trường số 5 thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh kiểm tra xe ô tô tải mang biển kiểm soát 60C.
Kéo rơ móc 60R 00954 do Huỳnh Văn Thao sinh năm 1976, trú tại huyện Phú Mỹ, tỉnh Bình Định điều khiển.
Lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe đang vận chuyển hơn 3.100 chai rượu do nước ngoài sản xuất với trị giá ước tính gần 1,5 tỷ đồng.
Toàn bộ số rượu ngoại trên đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh tính hợp pháp.
Đội quản lý thị trường số 5 Cục Quản lý Thị trường tỉnh Quảng Bình đã tạm giữ toàn bộ số hàng hóa nói trên.
Để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.